Từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 8, cũng tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang đã tổ chức khai mạc giải bóng đá, bóng chuyền chạy Việt dã hữu nghị giữa chính quyền lực lượng bảo vệ biên giới tỉnh An Giang và tỉnh Tà Keo, Campuchia.
Phía Campuchia tham gia thi đấu gồm có 5 đội thuộc các đơn vị chính quyền huyện Kirivong, Tiểu đoàn Cảnh sát bảo vệ biên giới 603 tỉnh Tà Keo, Tiểu đoàn Bộ đội Biên phòng 1 tỉnh Tà Keo, Quân cảnh huyện Kirivong.
Đồn công an cửa khẩu Phnom Đen, Campuchia. Phía Việt Nam gồm có 4 đội thuộc các lực lượng công an, quân sự, chính quyền, đoàn thể huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Các đội sẽ thi đấu trong 3 ngày 22 đến ngày 25 tháng 8, gồm các nội dung bóng đá, bóng chuyền và chạy việt dã.
Hoạt động này góp phần tăng cường sự tin cậy chính trị, xây dựng tình đoàn kết hữu nghị, thúc đẩy hợp tác thực chất giữa lực lượng bảo vệ biên giới hai nước, xây dựng đường biên giới Việt Nam Campuchia hòa bình, hữu nghị, ổn định, hợp tác và phát triển.